Tại cơ sở 2 Bệnh viện Trung ương Huế đã tổ chức diễn tập phòng dịch corona cho toàn bộ cán bộ, nhân viên bệnh viện.
Các đội phản ứng nhanh của Bệnh viện Trung ương Huế và Sở Y tế tỉnh Thừa Thiên Huế cũng tham gia buổi diễn tập này.
Bệnh viện đã đưa ra hai tình huống giả định.
Tình huống thứ nhất là một thanh niên sau khi đi du lịch nước ngoài trở về thì có những triệu chứng lâm sàng như bị cúm.
nên đã được người nhà đưa đến bệnh viện để khám điều trị.
Tình huống giả định thứ hai là một người lớn tuổi được chuyển đến Bệnh viện Trung ương Huế từ bệnh viện tuyến dưới.
Sau khi đã xác định nhiễm virus corona.
Tất cả bệnh nhân được cách ly đưa vào phòng điều trị đặc biệt.
Các quy trình diệt khuẩn phương tiện vận chuyển, trang phục được tuân thủ nghiêm để dịch không lây lan ra cộng đồng.
Trong cái buổi diễn tập ngày hôm nay thì có rất nhiều các cái đơn vị bạn, các cái bệnh viện của khu vực Thừa Thiên Huế.
Đến là quan sát viên và cùng quan sát cũng như là học tập, cùng trao đổi kinh nghiệm.
Trong cái việc diễn tập.
Để làm như thế nào đó thì tất cả các bệnh viện ở khu vực Thừa Thiên Huế nói riêng.
Cũng như ở khu vực miền Trung Tây Nguyên nói chung hiểu biết về cái việc phát hiện, hiểu biết về cách ly.
Và đặc biệt là hiểu biết trong cái phương pháp vận chuyển để đảm bảo là cách ly hoàn toàn bệnh nhân.
Cũng như là để cho dịch không lây lan đến cộng đồng.
Bệnh viện Trung ương Huế là đơn vị tuyến cuối có trách nhiệm thu dung điều trị bệnh nhân nặng.
Dương tính với virus corona ở khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Buổi diễn tập nhằm mục đích tăng cường tính chuyên nghiệp của các đội phản ứng nhanh.
Các nhân viên công tác tại bệnh viện trong công tác phòng chống dịch.
Đồng thời cũng là phương án dự phòng trong trường hợp khi dịch bùng phát.
Thì toàn bộ nhân viên y tế của bệnh viện đều có thể tham gia cứu chữa bệnh nhân.
Và giữ an toàn cho bản thân.
Đang diễn tập cùng với CDC Thừa Thiên Huế để sẵn sàng ứng phó tất cả mọi tình huống.
Có thể xảy ra trong điều kiện mà phát hiện bệnh nhân. Chúng tôi rất vui mừng được sự sẵn sàng của.
Cơ sở y tế, đặc biệt là Bệnh viện Trung ương Huế, qua kiểm tra thì chúng tôi đánh giá cao sự sẵn sàng của các hệ thống y tế, trong đó có Bệnh viện Trung ương Huế. Sau buổi diễn tập, Ban Giám đốc Bệnh viện Trung ương Huế và các bộ phận liên quan.
Đã tổ chức rút kinh nghiệm và thống nhất việc tổ chức diễn tập phòng chống dịch là rất cần thiết.
Nó giúp các đơn vị kích hoạt, rà soát lại quy trình ứng phó dịch bệnh.
Nhằm sớm phát hiện, khắc phục những yếu điểm để khi áp dụng vào thực tế.
Có thể đạt được kết quả cao nhất.